Thực hiện nghiêm công điện số 18 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội đến 6 giờ ngày 23 tháng 8 trên phạm vi toàn thành phố.
Toàn lực lượng công an thủ đô sẽ tăng cường kiểm tra và xử lý các trường hợp ra đường không đủ giấy tờ quy định bắt đầu từ ngày hôm nay.
Theo Công an tp Hà Nội, từ 11 h ngày 8 tháng 8 đến 11 h ngày 9 tháng 8, tại 23 chốt kiểm soát các cửa ngõ ra vào thủ đô.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và lập hồ sơ tham mưu chính quyền các cấp, xử phạt hành chính 804 trường hợp vi phạm trong phòng chống dịch COVID-19 với tổng số tiền trên 1,2 tỷ đồng.
Đồng thời tăng cường kiểm soát cả hai chiều ra vào thành phố.
Liên quan đến vụ việc, một trường hợp khoe tấm thẻ quyền lực trên TikTok, công an quận Cầu Giấy đã xác minh được chủ tài khoản đăng tải nội dung nêu trên là nữ.
Sinh năm 2002, trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Hiện công an quận Cầu Giấy đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với người này về hành vi đưa thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự.